Theo các thông tin dự báo thời tiết, các tỉnh miền Bắc và Thanh Hóa sẽ còn mưa vừa, mưa to đến rất to cho đến ngày 11 tháng 7 do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua Bắc Bộ kết hợp với vùng hội tụ gió trên cao.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, trong đêm ngày 8 tháng 7, mưa vừa mưa to đã xảy ra ở khắp các tỉnh miền Bắc.
Mưa lớn nhất tại Bắc Quang, Hà Giang là 178 mm, tại Lào Cai có mưa 74 mm, khu vực Móng Cái, Quảng Ninh cũng có mưa lên tới 107 mm. Còn tại Hà Nội, lượng mưa đo được tại Hà Đông, Hà Nội là 57 mm.
Đợt mưa lớn này cộng với ảnh hưởng của đợt mưa lớn từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 3 tháng 7 tại các tỉnh miền núi phía Bắc đã khiến cho các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên và Cao Bằng vẫn nằm ở trong diện cảnh báo. Nhiều huyện miền núi có nguy cơ đặc biệt cao xảy ra lũ quét và sạt.